Lễ kỷ niệm 10 năm thành lập thành phố Đông Hà 11 tháng 8 năm 2009, 11 tháng 8 năm 2000.
Đã được long trọng tổ chức tại Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Quảng Trị vào ngày hôm qua, 9 tháng 8.
Ngày 11 tháng 8 năm 2009, Chính phủ ban hành nghị quyết số 33 thành lập thành phố Đông Hà.
Đánh dấu bước chuyển mình quan trọng với những đổi thay mạnh mẽ của một thành phố trẻ.
Từ một thị xã nhỏ, dân cư thưa thớt, thành phố Đông Hà hôm nay đã hình thành vóc dáng của một đô thị sầm uất.
Sau 10 năm, hệ thống kết cấu hạ tầng của thành phố được xây dựng đồng bộ ở cả nội đô và ven đô.
Nhiều khu đô thị mới được mở rộng, làm thay đổi bộ mặt cảnh quan đô thị, diện mạo của thành phố theo hướng hiện đại văn minh.
Đảng bộ, chính quyền, quân và dân thành phố Đông Hà tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng, đoàn kết.
Nỗ lực phấn đấu xây dựng thành phố ngày càng đổi mới và phát triển, trở thành đô thị loại 2 vào năm 2030.